Trong chiều ngày 29 tháng 8, Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị vừa phát hiện bắt giữ một tàu thủy vận chuyển hơn 100.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Nhằm đấu tranh có hiệu quả các hoạt động vận chuyển buôn bán gian lận thương mại trên vùng biển.
Đơn vị hải đội 2 đã tăng cường lực lượng tổ chức tuần tra kiểm soát trên biển.
Chiều ngày 28 tháng 8, trong lúc đang tuần tra trên vùng biển do Bộ đội Biên phòng tp Hcm quản lý.
Hải đội 2 đã phát hiện phương tiện BV 97979 TS do ông Phạm Sĩ Liêu.
sinh năm 1972, ngụ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu điều khiển, có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong hai khoang tàu có chứa trên 100 mét khối dầu đeo.
Theo lời khai của ông Liêu, số dầu trên không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa.
Hiện tổ công tác đã tiến hành lập biên bản đưa phương tiện về neo đậu để tiếp tục điều tra xác minh.